Thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố Hà Nội, gọi tắt là CDC Hà Nội. Trong số 10 bị cáo đưa ra xét xử có Giám đốc CDC Hà Nội Nguyễn Nhật Cảm. Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, lợi dụng tình hình dịch bệnh COVID-19 với động cơ vụ lợi.
Từ đầu tháng 2 năm 2020, bị cáo Nguyễn Nhật Cảm đã câu kết với các bị cáo Nguyễn Ngọc Nhất, Nguyễn Thanh Tuyền, Đào Thế Vinh.
Thuộc các công ty tư nhân kinh doanh vật tư y tế để thỏa thuận mua bán các máy thiết bị y tế thuộc gói thầu số 15 cho CDC Hà Nội.
Trước khi thực hiện các quy trình thủ tục chỉ định thầu thông thường.
Đồng thời câu kết với bị cáo Nguyễn Trần Duy, Tổng Giám đốc, thẩm định viên về giá, Công ty Cổ phần Định giá và Bán đấu giá Nhân Thành.
Gian lận, hợp thức thủ tục thẩm định gói thầu số 15 theo đúng giá do CDC Hà Nội yêu cầu.
Sau đó bị cáo Nguyễn Nhật Cảm chỉ đạo và giao cho các nhân viên dưới quyền thuộc CDC Hà Nội hợp thức hóa toàn bộ quy trình chỉ định thầu thông thường.
Để công ty MST trúng thầu theo đúng giá thỏa thuận từ trước, gây hậu quả thiệt hại cho nhà nước số tiền hơn 5,4 tỷ đồng.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao xác định bị cáo Nguyễn Nhật Cảm có trách nhiệm chính trong việc mua sắm hàng hóa.
Thực hiện đấu thầu theo hình thức chỉ định thầu thông thường, đã lợi dụng tình hình dịch bệnh vì động cơ vụ lợi, trực tiếp thỏa thuận.
Thống nhất giá mua sắm các máy thiết bị y tế với các bị cáo Nguyễn Ngọc Nhất, Nguyễn Thanh Tuyền, Đào Thế Vinh.
Ấn định mức giá gói thầu là 9,5 tỷ đồng trước khi thực hiện quy trình chỉ định thầu thông thường.
Bị cáo Nguyễn Nhật Cảm trực tiếp ký hợp đồng cung cấp dịch vụ thẩm định giá với bị cáo Nguyễn Trần Duy để Duy giả mạo hồ sơ đấu thầu.
Chỉ định công ty MST trúng thầu trái quy định của pháp luật, gây thiệt hại hơn 5,4 tỷ đồng, gây dư luận xấu trong xã hội.
Phiên tòa sẽ dự kiến diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 10 đến ngày 12 tháng 12.
Ngày hôm nay, Lê Anh Chiến, nghi phạm gây ra vụ giết người cướp tài sản tại cửa hàng Thế giới di động ở thôn Gia Liễu.
Xã Phương Liễu, huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh đã bị công an tỉnh Bắc Ninh ra lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Chỉ sau 17 giờ đồng hồ gây án.
Vào khoảng 7 giờ tối qua, Công an tỉnh Bắc Ninh nhận được tin báo của nhân viên cửa hàng Thế giới Di động nói trên.
Phát hiện bảo vệ 48 tuổi tên là Hanh bị trói tay chân, trên người có nhiều vết chém, cửa hàng bị mất 11 điện thoại di động các loại.
Vào cuộc điều tra, đến khoảng 9 giờ tối qua, Công an tỉnh Bắc Ninh chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an bắt giữ đối tượng Lê Anh Chiến.
Khi đang tìm cách tiêu thụ tang vật tại phường Ngọc Lâm, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Tại cơ quan điều tra, Chiến khai nhận không có nghề nghiệp ổn định và đang nợ nần nên khoảng 9 giờ tối ngày bảy tháng mười hai.
Chiến đã chuẩn bị dao, búa, kéo, kìm, lưỡi cưa, dây dù, găng tay rồi điều khiển xe máy biển kiểm soát 98M3.
Từ thành phố Bắc Giang đến bệnh viện đa khoa huyện Quế Võ gửi xe, sau đó bắt taxi đến cửa hàng Thế giới di động nói trên.
Dạng sáng ngày 8 tháng 12, Chiến đột nhập vào bên trong cửa hàng qua mái nhà, lấy 11 điện thoại di động các loại.
Thì bị nhân viên bảo vệ tên là Hanh phát hiện. Chiến dùng dao đâm vào tay và đầu ông Hanh khiến ông này nằm im bất động.
Sau khi cướp được 11 chiếc điện thoại di động, Chiến bắt xe về huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội tìm cách tiêu thụ.
Đối tượng đã bán điện thoại cho nhiều người và nhiều cửa hàng khác nhau được khoảng 50 triệu đồng rồi mang tiền đi trả nợ.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đã thu giữ được toàn bộ tang vật vụ án và tiếp tục điều tra làm rõ.
Giả danh là Cục Phó Cục Tình báo Quân đội có thể chạy án để lừa nạn nhân, đối tượng Nguyễn Văn Toàn.
Trú tại huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc, hiện đã bị công an thành phố Lào Cai bắt quả tang về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Toàn giả danh là Cục Phó Cục Tình báo Quân đội và có quan hệ thân thiết với Bộ Công an.
Đặc biệt là rất thân với giám đốc công an tỉnh nên có thể chạy án.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an thành phố Lào Cai phát hiện đối tượng Toàn có biểu hiện lừa đảo chạy án.
Giảm mức tù giam cho người thân của một người phụ nữ từ mức tử hình xuống còn 20 năm với giá là 2 tỷ đồng.
Và nhận tiền đặt cọc trước 200 triệu đồng.
Tối ngày 7 tháng 12, khi Toàn đang thực hiện giao dịch chuyển tiền, viết giấy nhận tiền thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Tại cơ quan công an, Toàn khai nhận do chơi cờ bạc thua lỗ dẫn đến nợ nần nên đã nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng với hành vi lừa đảo chiếm đoạt số tiền lên đến 10 tỷ đồng, Trần Văn Lai trú tại phường Nại Hiên Đông.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng khởi tố bắt tạm giam.
Từ tháng 6 năm 2020, Lai tìm cách tiếp cận những người cần mua đất tại khu vực trung tâm hành chính quận Sơn Trà.
Nói dối là mua được hồ sơ của một lô đất tái định cư và có thể làm thủ tục xin chuyển đổi bố trí tại khu vực nói trên.
Tin tưởng Lai, một bị hại đã đặt cọc số tiền 200 triệu đồng.
Cũng với thủ đoạn tương tự, một bị hại khác đã đưa cho Lai số tiền cọc 100 triệu đồng.
Nhờ làm thủ tục xin nộp tiền đất theo giá cũ để ra được sổ đỏ.
Sau khi thỏa thuận xong, thay vì thực hiện, Lai đã sử dụng số tiền này để tiêu xài cá nhân.
Hiện Trần Văn Lai đã bị khởi tố về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa khởi tố bắt tạm giam 2 tháng.
Đối tượng Đỗ Văn Tiến quê ở tỉnh Thanh Hóa để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Nghiện game online lại thất nghiệp.
Dạng sáng ngày 29 tháng 11, khi đi ngang qua tiệm bạc Thanh Tuyền ở phường Trảng Dài.
Phát hiện không có người trông coi, Tiến đã đột nhập vào tiệm, đập vỡ tủ kính.
Lấy trộm 169 món kim loại bạc trị giá khoảng 150 triệu đồng.
Đối tượng bị bắt giữ chỉ sau 8 giờ gây án.
Qua đấu tranh, Tiến còn khai nhận vào đầu tháng 8 cũng với thủ đoạn tương tự.
Đối tượng đã đột nhập một tiệm bạc khác ở phường Trảng Giài, trộm nhiều tài sản có giá trị.
Rồi mang đến tỉnh Bình Dương bán được gần 10 triệu đồng để tiêu xài cá nhân.
Từng có 4 tiền án về tội trộm cắp tài sản, vừa mới ra tù chỉ cách đây vài tháng.
Đối tượng Phạm Văn Hưng ở phường Tân Bình, thành phố Hải Dương lại tiếp tục phạm tội.
Chỉ từ tháng 10 đến nay, Hưng đã thực hiện hàng loạt vụ đột nhập vào nhà dân để trộm cắp tài sản.
Khoảng 3 giờ 15 phút ngày 2 tháng 12, tại trạm thu phí BOT trên quốc lộ.

Bàn phường Minh Tân, thị xã Kinh Môn. Công an phường Minh Tân.
Phối hợp với công an thị xã Kinh Môn đã bắt giữ đối tượng Hưng cùng tăng vật là chiếc xe mô tô.
Hai chiếc điện thoại di động cùng 20 triệu đồng và một số đồ vật, dụng cụ mà y vừa sử dụng.
Để thực hiện vụ đột nhập trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố Hải Dương.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an làm rõ Hưng đã thực hiện hai vụ trộm cắp trên địa bàn phường Minh Tân.
Thị xã Kinh Môn, 6 vụ trên địa bàn thành phố Hải Dương và nhiều vụ khác trên địa bàn Đông Triều, Quảng Ninh. Không.
Qua xác minh đấu tranh thì đối tượng đã khai nhận là đã là thủ phạm của một số vụ trộm cắp trên địa bàn phường Minh Tân.
Và của Quảng Ninh và của thành phố Hải Dương nữa.
Và công an phường đã lập hồ sơ ban đầu và bàn giao công an thị xã điều tra mở rộng.
Hải Dương em tính sơ em thực hiện 6 vụ và ở dưới Kinh Môn em thực hiện 2 vụ ở đấy và ở Quảng Ninh 2 vụ. Trước khi thực hiện hành vi, Hưng nghiên cứu rất kỹ địa bàn.
Và chỉ chọn những gia đình có điều kiện kinh tế khá giả, hệ thống cửa sổ, cửa lách và cửa chính tiếp giáp với mặt đường.
Các khu đất trống. Ban đêm, đối tượng sẽ thuê xe taxi hoặc xe ôm tiếp cận các ngôi nhà từ cửa sổ hoặc cửa lách, sau đó dùng đèn khò kết nối bình ga mini đốt phá cửa gỗ, song sắt rồi đột nhập vào bên trong, dùng đèn pin lục soát tìm thu gom các tài sản có giá trị lại, sau đó lấy chìa khóa của gia chủ mở cửa nhà, cổng chính và lấy luôn xe máy của gia chủ.
Vận chuyển theo tài sản đã thu gom được rời khỏi hiện trường.
Để không bị phát hiện, đối tượng chỉ thực hiện hành vi vào ban đêm và thường xuyên thay đổi địa bàn gây án và nơi tiêu thụ tài sản.
Điều này cũng gây không ít khó khăn cho lực lượng chức năng trong quá trình theo dõi, vây bắt đối tượng.

Hiện Công an thành phố Hải Dương đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ tiến hành mở rộng để điều tra làm rõ hành vi của đối tượng và đầu mối tiêu thụ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật. Công an thành phố Sầm Sơn, Thanh Hóa đang điều tra truy tìm nhóm thanh niên đua xe bốc đầu dọc đường Hồ Xuân Hương. Trước đó, trên mạng xã hội xuất hiện một đoạn clip dài khoảng 2 phút ghi lại cảnh hàng chục nam thanh niên ngồi trên khoảng 30 chiếc xe máy, không đội mũ bảo hiểm, chạy xe với tốc độ cao, lạng lách đánh võng dọc đường Hồ Xuân Hương. Theo thông tin ban đầu, sự việc xảy ra vào khoảng 14 giờ ngày 6 tháng 12. Đoàn xe này được cho là xuất phát từ thành phố Thanh Hóa, chạy trên quốc lộ 47 xuống Sầm Sơn. Sau đó cả nhóm chạy

công an thành phố sầm sơn thanh hóa đang điều tra chuyên nghiệp của các đơn vị nhiệm vụ